các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngay sau đây, mời quý vị cùng theo dõi nội dung tư vấn của các chuyên gia y tế.
Đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, tp Hồ Chí Minh.
Cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 hôm nay.
Đối với phương pháp phẫu thuật ống dẫn tinh thì sẽ được chỉ định trong trường hợp nào thưa bác sĩ?
Kỹ thuật nối ống dẫn tinh vi phẫu dành cho những trường hợp mà chúng ta bị tổn thương ống dẫn tinh.
Thì hiện tại thì có ba nguyên nhân chính có thể ảnh hưởng đến cái ống dẫn tinh của chúng ta.
Thứ nhất là những bệnh nhân.
Trước đây thực hiện kỹ thuật triệt sản.
Trường hợp thứ hai đó là những trường hợp mà bệnh nhân bị nhiễm các bệnh lây qua đường tình dục.
Làm tổn thương các lòng ống dẫn tinh.
Trường hợp thứ ba là do là bệnh nhân có thể bị tổn thương ống dẫn tinh.
Do trong quá khứ chúng ta bị những cái tổn thương như là tai nạn giao thông.
Hoặc là trước đây chúng ta thực hiện một cái kỹ thuật nào đó.
Ví dụ như là.

Mà cái biến chứng của cái kỹ thuật đó là làm tổn thương cái ống dẫn tinh mà chúng ta cần phải hồi phục lại.
Vậy thì bác sĩ có thể chỉ ra phương pháp phẫu thuật ống dẫn tinh thì có những cái ưu điểm như thế nào?
Đây là một cái phương pháp mà giúp cho bệnh nhân phục hồi khả năng sinh sản của mình.
Tạm gọi là với chi phí rẻ hơn so với cái phương án khác.
Ví dụ như nếu như bệnh nhân không muốn phục hồi lại ống dẫn tinh á, thì chúng ta có thể.

Dùng những cái thủ thuật để lấy tinh trùng ra và thực hiện kỹ thuật thụ tinh ống nghiệm.
Còn nếu như chúng ta phục hồi đường ống dẫn tinh bằng phương pháp vi phẫu.
Thì bệnh nhân nhiều khả năng có thể có con một cách bình thường thông qua giao hợp.
Hoặc là có thể là mình có thể thực hiện phương pháp IUI hay là phương pháp bơm tinh trùng vào buồng tử cung.
Phương pháp này chi phí thì cũng khá rẻ hơn rất là nhiều lần.
Có thể là 1/5 đến 1/10.
So với cái kỹ thuật hỗ trợ sinh sản khác.
Và đặc biệt thì cái kỹ thuật này đem lại lợi ích về tâm lý cho bệnh nhân nhiều hơn so với những kỹ thuật khác.
Ví dụ như là bệnh nhân cảm thấy là mình trở lại với chính mình hơn, tự tin hơn.
Và cái gần đây thì cái phong trào là bệnh nhân rất là thích trở về với lại những cái phương pháp thuần tự nhiên á.
Thì đây là cái ưu điểm của cái phương pháp nối ống dẫn tinh bằng vi phẫu.
Đối với phương pháp này thì quy trình thực hiện ra sao thưa bác sĩ?
Với những bệnh nhân mà có tiền sử rằng là.
Bị tắc ống dẫn tinh quá lâu.
Theo nghiên cứu, một số nghiên cứu trên thế giới là có hai điểm cắt quan trọng.
Giúp tiên lượng khả năng phục hồi ống dẫn tinh tốt.
Đó là những trường hợp mà bị tổn thương dưới 5 năm.
Những trường hợp mà trên 10 năm thì gần như khả năng thành công rất là thấp.
Hoặc là với những bệnh nhân có bệnh sử kèm theo, hoặc là thí dụ như bệnh nhân bị quai bị nè.
Hay là bệnh nhân đã từng hóa xạ trị nè.
Hay là những bệnh nhân mà bị tổn thương tinh hoàn dập, đụng dập tinh hoàn nè.
Hay là những bệnh nhân có bất thường về di truyền.
Thì những bệnh nhân này có thể là ảnh hưởng rất là nhiều đến kết quả thành công của kỹ thuật nối ống dẫn tinh vi phẫu.
Hoặc trong một số trường hợp là gần như là không có chỉ định thực hiện kỹ thuật này.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 hôm nay.
Khoa Nam học của Bệnh viện Đa khoa.
Tâm Anh ra đời, mang tới những dịch vụ cao cấp trong việc tư vấn, thăm khám, chẩn đoán.
Và điều trị các bệnh phổ biến và chuyên sâu trong lĩnh vực nam học.
Đội ngũ chuyên gia của khoa thường xuyên cập nhật những nghiên cứu khoa học.
Và các phác đồ hiện đại trong tư vấn chăm sóc sức khỏe nam giới với hiệu quả và tính an toàn cao.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là một trong số ít bệnh viện có sự phối hợp chặt chẽ.
Cả ba khoa hỗ trợ sinh sản, khoa phụ sản và khoa nam học.
Bệnh viện có ngân hàng mô giúp trữ đông mô phục vụ cho hỗ trợ sinh sản.
Tại khoa nam học, các bác sĩ áp dụng nhiều kỹ thuật tiên tiến trong khám chữa bệnh.
Chẳng hạn như phẫu thuật nội soi bằng máy laser công suất lớn Homeo.
Dùng kính hiển vi trong các phẫu thuật vi phẫu và tạo hình.
Các chuyên gia y tế cũng khuyến cáo khi nam giới trong độ tuổi sinh sản.
Có bất kỳ vấn đề gì nguy cơ cần đi khám sớm để tránh những tác hại không mong muốn.
Còn bây giờ, thời lượng của chương trình đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai.